Phát biểu tại buổi tiếp Bộ trưởng Ie Aung và đoàn đại biểu Bộ các vấn đề về biên giới Myanmar, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình khẳng định Việt Nam luôn trân trọng mối quan hệ hữu nghị truyền thống với Myanmar, mong muốn thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai nước về mọi mặt, cả về chiều rộng lẫn chiều sâu. Hoan nghênh chuyến thăm và làm việc của đoàn tại Việt Nam.

phát biểu tại buổi tiếp bộ các vấn đề về biên giới myanmar phó thủ tướng trương hòa bình khẳng định việt nam luôn trân trọng mối quan hệ hợp tác giữa hai nước về mọi mặt cả về chiều rộng lẫn chiều sâu